Dự báo hôm nay ngày 5 tháng 7, tại Bắc Bộ và nhiều khu vực trên cả nước có mưa rào và dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vì vậy các địa phương cần chuẩn bị các biện pháp để chủ động ứng phó khi xảy ra thời tiết bất thường.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió.
phát triển đến mực 5 mét vẫn còn duy trì.
nên ngày và đêm nay ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, riêng khu vực vùng núi có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm trong 24 h.
Các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang và Tuyên Quang.
Có nơi trên 100 mm trong hai.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các địa phương cần đề phòng các hình thái thời tiết cực đoan.
Chủ động các biện pháp phòng chống để giảm thiểu tối đa thiệt hại nếu xảy ra thiên tai.